Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Lực lượng chức năng tp Hồ Chí Minh vừa phát hiện và bắt giữ một tàu vận chuyển gần 100 tấn phân ure không có giấy tờ chứng minh được nguồn gốc.
Đêm ngày 22 tháng 11, trên khu vực biển Tiền Giang, lực lượng chức năng đã phát hiện tàu LA 07801 có nhiều dấu hiệu nghi vấn và đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu LA 7801 có 10 thuyền viên do ông Nguyễn Văn Việt, quê tỉnh Long An làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của ông Việt, trên tàu đang vận chuyển khoảng 100 tấn phân ure chưa rõ chất lượng, không có giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của số hàng hóa nói trên.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, lập hồ sơ niêm phong hàng hóa vi phạm.
Công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau vừa bắt quả tang Nguyễn Trí Linh, chú huyện Thới Bình về hành vi vận chuyển hơn 1.500 bao thuốc lá nhập lậu.
Sáng ngày 22 tháng 11, tổ tuần tra kiểm soát của công an huyện Thới Bình phát hiện Nguyễn Trí Linh điều khiển xe mô tô trên tuyến lộ Xuyên Á qua địa bàn xã Hồ Thị Kỷ.
Đang vận chuyển hơn 1.500 bao thuốc lá.
Không rõ nguồn gốc với nhiều nhãn hiệu.
Khai thác nhanh, Linh thừa nhận đang trên đường vận chuyển thuốc lá từ địa bàn tỉnh Kiên Giang về Cà Mau thì bị tổ tuần tra công an huyện Thới Bình bắt quả tang.
Hiện sàn thương mại điện tử là một trong những kênh bán hàng chủ lực của nhiều doanh nghiệp và cũng là lựa chọn ưa thích của khách hàng.
Thế nhưng tại đây trong thời gian vừa qua, tình trạng hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng vẫn chưa được dẹp bỏ.
Còn ngang nhiên bán công khai.
Ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Tìm mua một số mỹ phẩm trên các sàn thương mại điện tử.
Để rồi khi nhận hàng, chị Phương mới phát hiện mình mua là hàng giả bởi tem mác không rõ ràng.
Màu sắc sản phẩm thì vô cùng nhạt nhòa, không đúng so với những gì đã quảng cáo.
Đã có những cái lần mà em phải mua phải hàng giả, hàng nhái rồi.
Và em đang cá nhân em mong muốn là ở Việt Nam ta thì có thể xây dựng được một cái cộng đồng mua bán hoặc là cái cộng đồng.
Thương mại điện tử nó an toàn để tránh cho những cái người dân như em gặp phải những cái trải nghiệm nó không được tốt như vậy.
Số người thân bạn bè tôi thì cũng có từng nhiều người đã từng mua phải cái sản phẩm kém chất lượng thông qua những cái kênh mà mua bán trên mạng điện tử.
Cũng như là thời gian gần đây các cái sản phẩm như là thực phẩm, bánh kẹo thì có những cái nguồn sản phẩm giá rẻ để mà bán cho mấy cái người gia dùng.
Theo số liệu thống kê của.
Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số Bộ Công Thương, hiện có trên 73% dân số Việt Nam sử dụng Internet.
Trong số đó có tới 78% người dùng tham gia mua sắm trực tuyến.
Dù đang có tốc độ phát triển khả quan, nhưng thương mại điện tử tại Việt Nam đang bộc lộ nhiều vấn đề như tình trạng hàng gian, hàng giả, vi phạm quyền lợi của người tiêu dùng trên môi trường thương mại điện tử.
Trước thực trạng này, chúng ta cần có những giải pháp quyết liệt để dẹp bỏ nhằm mang lại niềm tin cho người tiêu dùng khi mua sắm trên không gian mạng.
Chúng tôi cũng có phối hợp với Tổng cục Quản lý thị trường để triển khai quyết định số 319 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt cái kế hoạch chống kiểm soát chống gian lận thương mại trên môi trường thương mại điện tử.
Chúng tôi cũng đang cùng với Ủy ban Cạnh tranh Quốc gia để xây dựng cái hệ sinh thái số bảo vệ người tiêu dùng trong thương mại điện tử.
Với những cái việc mà triển khai những cái công cụ quản lý như vậy thì nó sẽ giúp cho cái việc mà kiểm soát những cái giao dịch trên thương mại điện tử một cách tốt hơn và.
Hướng đến bảo vệ người tiêu dùng. Thương mại điện tử, mạng xã hội là không gian vô cùng rộng lớn, xuyên biên giới.
Do vậy, cần đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, quan tâm đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị và con người để phục vụ nhiệm vụ đấu tranh phòng chống hàng giả trên thương mại điện tử.
Ngoài ra, đẩy mạnh công tác phối hợp giữa các cơ quan liên quan trong việc thanh kiểm tra, kiểm soát hoạt động lợi dụng thương mại điện tử để kinh doanh hàng giả, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Công an tp Hà Nội ngày 22 tháng 11 vừa phát đi cảnh báo về thủ đoạn mới của tội phạm lừa đảo công nghệ cao, giả mạo người của Ủy ban Nhân dân quận, thông báo công dân sai dữ liệu dân cư nhằm lấy thông tin cá nhân.
Công an thành phố Hà Nội cho biết một số công dân trên địa bàn đã nhận được điện thoại của người tự giới thiệu là cán bộ bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân phường.
Người này thông báo dữ liệu dân cư của những người này bị sai và đề nghị ra bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân phường để chỉnh sửa, nhưng sau đó gợi ý hướng dẫn từ xa để lừa.
Đáng chú ý, thông tin cá nhân mà cán bộ bộ phận một cửa đưa ra như tên tuổi, ngày tháng năm sinh, địa chỉ nơi ở đều rất chính xác.
Anh này sau đó đã trực tiếp liên lạc với Ủy ban nhân dân phường nơi mình sinh sống, được lãnh đạo phường xác nhận tại bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân phường không có người tên như đã giới thiệu.
Bộ Công an khuyến cáo các tổ chức cá nhân doanh nghiệp cần đề cao cảnh giác khi nhận được các cuộc gọi điện thoại từ người lạ, tự xưng là cán bộ các cơ quan nhà nước.
Và các cơ quan tư pháp tiến hành tố tụng hình sự để thông báo yêu cầu điều tra vụ án qua điện thoại hoặc giả danh nhân viên ngân hàng, bưu điện, bảo hiểm, thanh tra, hải quan, yêu cầu nhận tiền qua bưu phẩm có giá trị lớn hoặc đóng các khoản phí, trả các khoản nợ không xác định.
Đặc biệt, người dân không làm theo các yêu cầu hướng dẫn của nhóm đối tượng liên lạc qua điện thoại.
Khi nhận các cuộc điện thoại có dấu hiệu nêu trên, người dân cần bình tĩnh, không lo sợ, nhanh chóng liên hệ với người thân, bạn bè để được tư vấn.
Trường hợp có nghi ngờ về hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản, thông báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để được hướng dẫn xử lý.
Bên cạnh đó, diễn đàn còn dành thời gian thảo luận về những thách thức mà kinh tế Việt Nam đang phải đối mặt.
Trong bối cảnh các cuộc xung đột thương mại địa chính trị vẫn diễn biến phức tạp.
Khả năng tham gia của các doanh nghiệp Việt Nam trước xu hướng dịch chuyển các chuỗi cung ứng và chuỗi giá trị toàn cầu.
Trong cái chuyển hướng các cái ngành thâm dụng lao động trước đây sang những cái ngành thâm dụng công nghệ hiện nay.
Cái khả năng các doanh nghiệp Việt Nam sẽ tìm kiếm được các cái đơn hàng mới.
Xâm nhập thị trường Hoa Kỳ nó sẽ rộng mở hơn.
Nhưng mà điều đó không có nghĩa rằng là chúng ta có thể tiếp cận thị trường một cách dễ dàng.
Mà không đáp ứng các cái tiêu chuẩn gắt gao vốn dĩ ở các cái thị trường Hoa Kỳ, các cái thị trường của các nước phát triển.
Trong cái quá trình tái cấu trúc và chuyển đổi cái nền kinh tế của các nước, trong đó có Việt Nam, Hoa Kỳ.
Thì cái xu hướng về là tăng trưởng xanh, đúng không? Cái xu hướng về các cái tiêu chuẩn về các yếu tố đầu vào nguyên liệu.
Nó được đặt ra rất là gay gắt.
từ năm hai nghìn mười tám
Diễn đàn thương mại Việt Nam Hoa Kỳ đã trở thành một sự kiện thường niên cung cấp thông tin cập nhật.
Về định hướng xây dựng chính sách phát triển kinh tế thương mại đầu tư của Việt Nam và Hoa Kỳ.
Diễn đàn góp phần hỗ trợ doanh nghiệp, đề xuất của chính phủ hai quốc gia.
Về các giải pháp thúc đẩy hợp tác song phương.
Đồng thời diễn đàn cũng là cơ hội quan trọng.
Để cộng đồng doanh nghiệp hai nước gặp gỡ tìm kiếm các cơ hội hợp tác kinh doanh.
Việc Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Joe Biden chính thức.
Tuyên bố nâng tầm quan hệ lên mức đối tác chiến lược toàn diện.
Vào ngày 11 tháng 9 vừa qua.
Đã tạo nền tảng vững chắc cho hoạt động hợp tác giữa hai nước đi vào chiều sâu.
Thực chất trên tất cả các trụ cột.
Trong đó thì trụ cột kinh tế, thương mại, đầu tư.
Tiếp tục đóng vai trò là động lực trung tâm.
Để thúc đẩy quan hệ giữa hai nước.
Khuôn khổ mới, đối tác chiến lược toàn diện.
Sẽ tạo điều kiện để hai bên tăng cường hiểu biết lẫn nhau.
Xây dựng và củng cố lòng tin.
Là nền tảng hết sức quan trọng trong mối quan hệ lâu dài.
Giữa hai quốc gia trong nhiều năm tới.
Theo số liệu thống kê của Hải quan Hoa Kỳ.
Tính đến hết tháng 8 năm 2023.
Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ 10 của Hoa Kỳ.
Với tổng kim ngạch xuất nhập khẩu đạt khoảng 79,7 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó, xuất khẩu sang Hoa Kỳ đạt 73 tỷ đô la Mỹ.
Nhập khẩu từ Hoa Kỳ đạt 6,3 tỷ đô la Mỹ.
Việt Nam vẫn là nước xuất siêu lớn thứ ba vào Hoa Kỳ.
Đạt 66,7 tỷ đô la Mỹ.